hai mươi năm là hai mươi khóa học đã ra đời
thế nhưng võ sư nguyễn công tá vẫn xây xưa truyền dạy tình hòa võ thuật cho các học trò như lần đầu tiên
môn võ này nó cứu mạng mình nhiều lần
và cả tài sản nữa thậm chí còn cả tính mạng của người khác nữa vì gặp cướp

thế và để trả ơn cho cái nghiệp võ của mình thì tôi quyết định mở lớp không thu học phí trọn đời

thế nhưng ông đã có gần một năm

trong đó không ít võ sinh đã thành tài
nhiều người đạt giải cao trong các cuộc thi võ thuật cổ truyền quốc gia
Thiệt hại do mưa lũ. Tại huyện Vị Xuyên có một người bị nước lũ cuốn trôi, nạn nhân là chị Giàng Thị Ná sinh năm 1977, trú thôn Nà Khà, xã Linh Hồ. Hiện lực lượng chức năng đang tích cực triển khai công tác tìm kiếm. Để
dạy học trò không những về võ thuật mà dạy học sinh về võ đạo võ sống và cách làm người
về võ thuật thì thầy truyền dạy cho chúng tôi tất cả những cái gì là nền tinh hoa
của những loại để lại và hướng dẫn chúng tôi định hướng cho chúng tôi là

dạy võ để rèn đức là điều ông luôn tâm niệm với lớp học võ miễn phí này

nếu có thể giúp được ai phù hợp với khả năng của mình thì nên giúp ạ
Thi võ thuật cổ truyền quốc gia. Thầy là một người thầy có đạo đức, dạy học trò không những về võ thuật mà dạy học sinh về võ đạo, võ sống và cách làm người ạ. Về võ thuật thì thầy truyền dạy cho chúng tôi tất cả những cái gì là nền tinh hoa của nhân loại để lại và cũng hướng dẫn chúng tôi, định hướng cho chúng tôi là phải làm sao để phát huy và duy trì cho các thế hệ sau nữa. Dạy võ để rèn đức là điều ông luôn tâm niệm với lớp học võ miễn phí này. Ai có thể trả lời cho thầy về bài học ngoại khóa, bài học làm người mà tuần trước thầy đã giảng không? Con thưa thầy là hôm trước thầy giảng bài về chữ phúc là sống hòa thuận với gia đình, với mọi người ngoài xã hội, và nếu có thể giúp được ai phù hợp với khả năng của mình thì nên giúp ạ. Thầy giáo ở đây thì sống những cái thiện đó, cho nên là tôi muốn con tôi là vào đây học để được những cái thiện.
Và được cả thể lực lẫn cái đạo đức.
Năm 2015, thầy Tá còn lập một hòm tiết kiệm để rèn luyện cho các đệ tử biết cách chia sẻ.
Giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Bởi với thầy, mọi thứ đều vô nghĩa.
Nếu như con người sống thiếu thiện tâm.
Đời mà sống thiếu thiện tâm thì sẽ tất cả mọi thứ trên đời đều vô nghĩa.
Cho nên là tôi từ trải nghiệm bản thân cũng như là nhìn ra ngoài xã hội.
Thì tôi thấy rằng những người có phúc, sống có đức.
Có đức thì sẽ có phúc, và có phúc thì người ta sẽ có cơ hội để hưởng thụ và người ta có được cuộc sống tốt hơn.
Còn những người may mắn có phần nhưng sống không tốt.
Tức là không có phúc.
Thì không có cơ hội để hưởng.
Cho nên tôi kêu gọi môn phái và đề nghị ban chấp hành môn phái họp hội đồng môn ra một cái quyết định mới.
Là thành lập một cái quỹ từ thiện để giúp đỡ những người còn khó hơn mình.
Năm, ông dốc hết thời gian, sức lực, tiền bạc và vật chất cho võ đạo.
Bởi với ông, đó là chuyện mà người luyện võ phải làm để trả ơn những gì đã thụ hưởng từ võ.
Trước tiên là cảm thấy mình may mắn.
Sau đó thì mình cũng có những cái niềm tự hào riêng.
Thứ nhất là về cuộc sống, mình cảm thấy rất thoải mái và có được một cái tình cảm đối với mọi người xung quanh.
Nhất là học trò của tôi dành cho tôi một cái tình cảm đặc biệt.
Và tôi lấy đó làm niềm tự hào.